Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch trong 3 ngày đầu.
Đa số người dân tỉnh Hòa Bình đều hưởng ứng và chấp hành nghiêm túc.
Tuy nhiên, những ngày gần đây thì nhiều người dân đã trở nên chủ quan trong việc cách ly xã hội.
Ghi nhận tại một số điểm như là khu vực đường dẫn lên nhà máy thủy điện Hòa Bình, tuyến đường D Đà Giang.
Khu vực quảng trường có nhiều người dân tụ tập vào thời điểm buổi sáng và buổi chiều.
Đáng chú ý là nhiều người còn không đeo khẩu trang và không đứng cách xa nhau.
Trước tình hình này, UBND tp Hòa Bình đã chỉ đạo lập các chốt kiểm soát, tổ tuyên truyền để nhắc nhở người dân.
Trường hợp cố tình vi phạm sẽ bị xử lý hành chính theo quy định.